Vào khoảng 15 h 30 chiều ngày 27 tháng 9, 45 học sinh trường tiểu học Ninh Xá.
Thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh phải nhập viện do nghi ngộ độc thực phẩm sau khi ăn trưa tại trường.
Năm học sinh trường tiểu học Ninh Xá, thành phố Bắc Ninh nhập viện trong tình trạng đau bụng.
Đau đầu, buồn nôn. Trong đó, 10 cháu điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh,
Năm cháu còn lại được điều trị tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh. Nguyên nhân ban đầu nghi ngờ.
Là do ngộ độc thực phẩm trong bữa trưa tại trường. Hiện không có học sinh nào nguy hiểm đến tính mạng.
Trong đó có 8 cháu đã được xuất viện, các cháu còn lại vẫn cần tiếp tục được theo dõi và điều trị.
Tại bệnh viện. Trong bữa trưa ngày 27 tháng 9, 945 em học sinh trường tiểu học Ninh Xá ăn trưa.
Với món chính là phở gà và chả thịt lợn viên. Các suất ăn do công ty trách nhiệm hữu hạn Hương.
Việt Sinh cung cấp. Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng tỉnh Bắc Ninh điều tra làm rõ.